Vào ngày 10 tháng 2, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Đà Nẵng.
Vì những thành tích xuất sắc trong công tác cứu hộ cứu nạn, bảo vệ bình yên, an toàn, hạnh phúc của nhân dân.
Nội dung thư khen nêu rõ, thời gian gần đây, lực lượng công an toàn quốc đã có nhiều hành động dũng cảm.
Cứu giúp, giành lại cuộc sống cho hàng trăm người dân gặp nạn, mang đến hạnh phúc cho nhiều gia đình dòng họ.
Điển hình như ngày 9 tháng 2, ngay sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có một cháu bé bị đuối nước.
Ba đồng chí công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã kịp thời tiếp cận hiện trường, tìm kiếm cứu nạn, giành lại cuộc sống cho cháu bé.
Ngày mười tháng 2, khi tiếp nhận tin có người bị nạn, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các phương án cứu nạn, giành lại sự sống cho anh Phùng Thế Bản.
Bị rơi xuống giếng sâu hơn 25 mét, đường kính nhỏ chỉ 50 cm.
Sự có mặt kịp thời cứu giúp người dân bị nạn của các đồng chí thể hiện tinh thần dũng cảm, không quản ngại gian khổ hy sinh.
Sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn, thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương khen ngợi các đồng chí công an xã Hòa Tiến.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về hành động dũng cảm cứu giúp người bị nạn.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Đà Nẵng có hình thức khen thưởng.
Động viên kịp thời cán bộ chiến sĩ có thành tích trong cứu giúp người dân bị nạn nêu trên.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân, công an các đơn vị địa phương.
Làm tốt công tác tuyên truyền về những tấm gương dũng cảm trong công tác chiến đấu, gương người tốt việc tốt.
Góp phần lan tỏa hơn nữa hình ảnh người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.